Còn tại tỉnh Bình Phước, vào khoảng 10 giờ 20 phút ngày 11 tháng 6, trên quốc lộ 14, đoạn từ Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đến cầu 38 xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa ba xe tải khiến quốc lộ 14 ách tắc nhiều km.
Theo thông tin ban đầu, vào thời điểm trên, tài xế điều khiển xe tải biển kiểm soát 60B 5441 đang xuống dốc, nhưng do mất thắng đã lao thẳng trực diện vào một xe tải chở nước ngọt đang lưu thông trên cầu hướng ngược lại.
Cùng lúc, một chiếc xe tải khác đang lưu thông không kịp thắng đã lao thẳng vào đuôi xe tải chở nước ngọt. Hậu quả cả ba xe đều hư hỏng nặng, hàng trăm xe tải và các phương tiện khác bị kẹt cứng trên quốc lộ 14.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, lực lượng cảnh sát giao thông đã có mặt tại hiện trường, huy động xe cứu nạn đến cẩu các xe gây tai nạn, giúp các phương tiện lưu thông trở lại.